Thưa quý vị, Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa triệt phá tụ điểm ma túy.
Bắt 14 người có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke Tiến Đạt.
Thuộc thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra hành chính quán karaoke Tiến Đạt.
Phát hiện bắt quả tang 14 thanh niên gồm 7 nam và 7 nữ.
Đang tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bay lắc tại hai phòng của quán hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều túi ni lông có chứa ma túy và một số tang vật liên quan. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Bùi Tuấn Long, Đào Văn.
Hải và Đinh Trí Anh cùng chú tại thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Đã bàn bạc rủ nhau mua, cung cấp và cùng các nhân viên phục vụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự Long, Hải và Trí Anh để tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Chiều qua, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng có hành vi hành hung Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng, thành phố Hải Dương.
Và cán bộ công chức nông nghiệp, giao thông thủy lợi của địa phương này.
Khiến Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng bị thương tích nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Hai đối tượng bị bắt là Phạm Văn Tùng và Nguyễn Văn Mạnh cùng trú tại thành phố Hải Dương.
Trước đó tại khu vực thôn Chùa Thượng, xã An Thượng, công ty xăng dầu Ngân Giang HG.
Tiến hành san lấp mặt bằng trên phần đất được giao.
Do công ty này chưa được cấp phép xây dựng và phần đất được giao chưa rõ mốc giới.
Địa phương đã yêu cầu công ty dừng săn lấp và cử cán bộ kiểm tra giám sát.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 4, khi phát hiện việc cố tình san lấp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng Nguyễn Văn Hanh và cán bộ công chức nông nghiệp giao thông thủy lợi Nguyễn Tuấn Anh.
Có mặt tại hiện trường yêu cầu dừng việc săn lấp mặt bằng.
Hai đối tượng Phạm Văn Tùng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Anh.
Đơn vị được thuê san lấp và Nguyễn Văn Mạnh là người lái máy xúc đã hành hung.
Khiến đồng chí Nguyễn Văn Hanh bị thương, hiện đang phải cấp cứu điều trị tại bệnh viện Việt Đức.
Anh Nguyễn Tuấn Anh bị thương nhẹ.
Công an thành phố Hải Dương đang tiến hành củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mua pháo về để bán kiếm lời, Nguyễn Ngọc Nam, 20 tuổi.
Trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an tp Biên Hòa ra quyết định khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022.
Công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa kiểm tra hành chính nơi ở của đối tượng Nguyễn Ngọc Nam.
Khu phố 10 phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ 8 bánh pháo hoa nổ và hai túi pháo nổ với trọng lượng khoảng hơn 10 kg.
Nam khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng trên mạng.
Chưa rõ lai lịch từ Tết Nguyên đán Nhâm Dần về để bán kiếm lời.
Ngoài ra, công an thành phố Biên Hòa cũng đang củng cố hồ sơ xử lý Nam.
Thêm hành vi tàng trữ súng trái phép.
Trước đó, Nam đã cho đối tượng Trần Quang Quyền, 18 tuổi.
Trú tại phường Tân Biên, tp Biên Hòa, mượn một khẩu súng bắn đạn cao su.
Mang đi để giải quyết mâu thuẫn thì bị công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa bắt giữ.
Đối tượng Lò Văn Lún trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Lò Văn Lún đã dùng hung khí chống trả quyết liệt.
Nhằm tẩu tán tăng vật và bỏ trốn nhưng đã bị lực lượng khống chế và bắt giữ thành công.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Lún khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Của một đối tượng người Lào không rõ tên tuổi và đang trong quá trình đem đi tiêu thụ.
Hóa trang thành nữ giới để đánh lạc hướng cơ quan công an.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp, đó là thủ đoạn của Lý Phú, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam đối tượng này.
Sau quá trình tập trung điều tra, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát hình sự đã bắt được nghi phạm là Lý Phú khi đang đi bán tài sản trộm cắp.
Khám xét, lực lượng cảnh sát hình sự thu giữ 6 điện thoại, một máy tính xách tay, hơn 5 triệu đồng.
Phú khai nhận đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phú ở Nha Trang nhưng thường xuyên ra Đà Nẵng để trộm cắp.
Sau khi gây án, siêu trộm này thường bán ngay tài sản trộm cắp và trở về Nha Trang.
Chở một thời gian mới quay trở lại Đà Nẵng tiếp tục hành nghề.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Bùi Thị Huyền Trang, nguyên là Phó Chủ tịch Hội Nông dân xã Tam Anh Nam.
huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa bị.
Sau khi tiếp nhận nhiều đơn thư tố giác của người dân.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2021, Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Để vay mượn tiền của nhiều người với mục đích đáo hạn ngân hàng, nhưng thực chế.
Nhưng thực tế là góp vốn làm ăn với người khác, sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Bùi Thị Huyền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.
Nhằm ứng phó với các tình huống có thể xảy ra do động đất trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 4, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Sẽ tổ chức cuộc họp với các bộ ngành và chuyên gia.
Trước đó vào các ngày 15, 16 và 17 tháng 4, tại khu vực huyện Con Plong xảy ra liên tục 13 trận động đất.
Trong ngày 18 tháng 4 xảy ra 5 vụ và lớn nhất có độ lớn 4,5 độ Richter.
Để chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra do động đất.
Sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ tổ chức cuộc họp với các bộ ngành và cơ quan liên quan.
Các công ty quản lý hồ chứa thủy lợi, thủy điện trên địa bàn tỉnh Con Tum, đặc biệt là thủy điện Thượng Con Tum.
Cuộc họp có sự tham dự của đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Bộ Xây dựng, Viện Vật lý Địa cầu và Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum.
Các công ty quản lý công trình thủy điện trên địa bàn Con Tum, đặc biệt là thủy điện Thượng Con Tum.
Hiện nay các loại tội phạm vẫn đang triệt để lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ.
Trong đó có các ứng dụng tiện ích của mạng xã hội để gia tăng hoạt động.
Trong đó có tội phạm mua bán, vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Mặc dù lực lượng chức năng liên tiếp đấu tranh triệt phá các đường dây ổ nhóm có hoạt động mua bán.
Vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng và qua dịch vụ gửi hàng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh ngăn chặn hoạt động này vẫn đang gặp phải nhiều khó khăn, thách thức.
Lô hàng này là hàng chục cây đao kiếm được đóng gói gửi theo đường vận chuyển hàng hóa thông thường.
Bên ngoài bao bì ghi là hàng gia dụng dễ vỡ.
Theo đó, số hàng đã được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc gửi cho nhiều người đặt mua tại các tỉnh phía Nam.
Trước khi đóng gói vận chuyển thì hoạt động mua và bán các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ diễn ra trên mạng xã hội.
Các đối tượng sẽ không lộ diện, các tài khoản mạng xã hội đều là tài khoản ảo.
Cặp vợ chồng này đã lập riêng hai kênh YouTube Đao Kiếm Phong Thủy hay Facebook Hùng Lâm, Hưng Móng Cái.
Thường xuyên đăng tải video clip, livestream, quảng cáo tài khoản mua bán vũ khí thô sơ, dao kiếm, công cụ hỗ trợ cung cấp cho các nhóm đối tượng xã hội.
Trước đó thì dịch bệnh thì nói thật với chị là khó khăn, em không quay lại làm, không xin không có việc làm, công ăn việc làm.
Hai vợ chồng, ba con nhỏ thì em vậy quay lại vì lợi nhuận, vì không có tiền, không có việc làm, em lại quay lại em làm rồi ạ.
Đây là một clip giao bán vũ khí, công cụ hỗ trợ trên YouTube được đặt dưới cái tên tổng hợp những món đồ tự vệ giá rẻ.
Với rất nhiều các loại súng bắn đạn nhựa, đạn bi, trong đó có cả súng bút.
Những loại súng này có tính sát thương rất cao và có thể dễ dàng khiến người khác tử thương nếu bắn ở cự ly gần.
Và sau khi có khách đặt hàng, các loại vũ khí này sẽ được tháo rời thành các linh kiện.
Và gửi theo các hình thức vận chuyển hàng hóa thông thường mà rất khó kiểm soát, phát hiện.
Hiện nay trên các phương diện vận chuyển hàng hóa lưu thông, trong đó có qua các dịch vụ bưu chính.
Trước kia chúng ta chỉ có bưu chính thuộc nhà nước quản lý.
Tuy nhiên, đến nay có rất nhiều các doanh nghiệp được thực hiện cái việc vận chuyển hàng hóa.
Như vậy thì cái việc kiểm soát cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, khi một người dân có nhu cầu vận chuyển một cái loại hàng hóa gì cho người thân mình ở địa phương khác.
Thì chỉ cần ra bến xe khách hoặc ra vẫy xe khách.
Có thể gửi được cái bưu kiện đấy.
Chúng ta mới chỉ có một lực lượng duy nhất là lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.
Thì trên quá trình cũng chỉ phát hiện, ngăn chặn được một số vụ liên quan đến hoạt động vận chuyển này.
Như vậy, việc các đối tượng dễ dàng tiếp cận hàng hóa ký gửi, không kiểm tra hàng hóa của các đơn vị vận chuyển.
Thì qua loa, sơ sài, đang vô hình chung tạo điều kiện cho các đối tượng lợi dụng để mua bán, vận chuyển hàng cấm qua đường bưu chính, hàng không.
Nhiều vụ việc sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ xảy ra trong thời gian qua để giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng.
có một phần nguyên nhân từ tình trạng mua bán dễ dàng mặt hàng nguy hiểm này